Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Sáu ngày 8 tháng 9, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Tăng cường hợp tác Việt Nam Serbia. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự đối thoại sửa đổi Nghị định 38 của Chính phủ. Lai Châu giao thông khó khăn do hàng chục nghìn mét khối đất đá sạt lở trên quốc lộ 12. Trong phần tin quốc tế, động đất 8,1 độ Richter tại Mexico, ít nhất 5 người thiệt mạng. Thượng viện Mỹ thông qua dự luật cứu trợ thiên tai, nâng trần nợ công. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 8 tháng 9 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao đã tiến
Hai bên nhất trí cần tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam như thủy sản, dệt may, cà phê, đồ gỗ thâm nhập thị trường Serbia và các nước Ban Căng, cũng như các mặt hàng mà Serbia có thế mạnh như thực phẩm, thiết bị, máy móc vào thị trường Việt Nam và ASEAN.
Hai bên đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả trên các diễn đàn, tổ chức quốc tế, nhất trí cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các thể chế đa phương, đặc biệt là trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì buổi đối thoại về kiến nghị sửa đổi Nghị định số 38/2012 NDCP của Chính phủ. Cùng dự có 9 hiệp hội và các doanh nghiệp thành viên thuộc các bộ Y tế, Khoa học và Công nghệ, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện quy định và thủ tục hành chính xác nhận công bố phù hợp an toàn thực phẩm là quy định không có trong luật an toàn thực phẩm của Nghị định số 38/2012 NDCP đã gây ảnh hưởng rất tiêu cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp thực phẩm, trong khi lại không giúp cải thiện an toàn thực phẩm.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, thì hiện Bộ Y tế có tới 21 yêu cầu ngoài luật trong việc xét duyệt xác nhận, công bố phù hợp an toàn thực phẩm.
Có nhiều yêu cầu không có trong luật, không phải là chỉ tiêu an toàn thực phẩm, thậm chí phản khoa học của Cục An toàn thực phẩm. Sau nhiều lần kiến nghị vẫn không được Bộ Y tế tiếp thu.

Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì cái công bố đó lại cần phải có một cái xác nhận và cái thủ tục xác nhận đó đang làm cho cái việc hoạt động của các doanh nghiệp gặp những cái khó khăn do vấn đề là thời gian, do vấn đề về công sức và do vấn đề về tiền của.
Anh em có báo cáo tôi là sẽ báo cáo với Bộ Khoa học Công nghệ để ban hành cái quy chuẩn.
Trên cái nội dung, cái tinh thần của các quy định về phù hợp an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên thì sau đó chúng tôi chỉ đạo về các anh em làm ấy, thì có công văn sang bên Bộ Khoa học Công nghệ là tất cả những cái quy định phù hợp an toàn thực phẩm là chúng tôi bản chất của nó là quy chuẩn.
Cho nên chúng tôi có chuyển đề nghị sang bên Bộ Khoa học Công nghệ, đề nghị là cho phép là chuyển những nội dung công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm này.
Vì trong đó có rất nhiều cái tiêu chuẩn, những phương pháp.
Điều kiện trở thành quy chuẩn.
Nhưng đến nay thì chính thức là bên các đồng chí bên Bộ Khoa học Công nghệ nói rằng là chưa được.
Bộ Y tế đã cùng với Bộ Khoa học Công nghệ để phối hợp.
Và như anh Cường có nói là đã có công văn gửi sang.
Và về phía Bộ Khoa học Công nghệ cũng đã có công văn trả lời.
Trong cái Bộ Y tế em thấy là bản thân đồng chí Cường, Thứ trưởng thì đã nêu là thống nhất với cái việc mà ý kiến của VASEP và các cái đơn vị là ta nên bãi bỏ cái đó.
Các quy định mà phải cấp việc xác nhận.
Theo cái quy định an toàn mà do Bộ Y tế quy định. Cái điều.
Này nếu mà đối chiếu báo cáo Phó Thủ tướng nhìn vào luật là trái với quy định của luật.
Cho nên những cái trái này thì chắc chắn tôi nghĩ là trong thời gian tới chúng ta phải sửa đổi.
Và chúng ta phải thực hiện theo đúng quy định của luật.
Nghị quyết 19 của Chính phủ đã yêu cầu bãi bỏ thủ tục bất hợp lý này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã hai lần trực tiếp chỉ đạo Bộ Y tế sửa đổi trong cuộc họp ngày 13 tháng 5 năm 2017 và ngày 21 tháng 7 năm 2017.
Thế nhưng cho đến nay.
Bộ Y tế vẫn không tiếp thu để sửa đổi các vướng mắc này.
Cũng trong ngày hôm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị hợp tác thanh niên Việt Nam Lào Campuchia.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức luân phiên nhằm tăng cường mối quan hệ đoàn kết hữu nghị.
Hợp tác truyền thống giữa thanh niên ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Góp phần vun đắp tình hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa ba nước.
Tham dự hội nghị có 30 đại biểu thanh niên là lãnh đạo nòng cốt.
Trong tổ chức thanh niên ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Các đại biểu thanh niên thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm về giải pháp nâng cao hiệu quả công tác giáo dục thanh niên.
Về lịch sử mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện giữa ba quốc gia trong các giai đoạn lịch sử.
Giải pháp thúc đẩy giao thương giữa doanh nghiệp trẻ của ba nước.
Kinh nghiệm hỗ trợ thanh niên lập nghiệp, khởi nghiệp, giải pháp tăng cường và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Trong hoạt động tình nguyện vì cộng đồng, bảo đảm an sinh xã hội.
Đây là một trong những hoạt động nhân kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Hội nghị diễn ra đến hết ngày 9 tháng 9 năm 2000.
Tại nhà Quốc hội sáng nay ngày 8 tháng 9, dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị chuyên đề về xây dựng pháp luật và triển khai thực hiện chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn chỉ rõ những tồn tại kéo dài trong công tác xây dựng luật, pháp lệnh.
Dẫn đến chương trình phải điều chỉnh nhiều lần nhưng vẫn không thực hiện đúng kế hoạch và chất lượng một số luật chưa cao.
Các đại biểu đã chỉ rõ một trong những nguyên nhân khiến dẫn đến nhiều luật pháp lệnh phải điều chỉnh nhiều lần nhưng chất lượng không cao.
Đó là các cơ quan soạn thảo chưa phát huy hết trách nhiệm.
Trong khi cơ quan thẩm tra của Quốc hội trong một số trường hợp chưa thực sự kiên quyết trong bảo vệ quan điểm của mình.
Còn nể nang, ngại va chạm, tính phản biện chưa cao.
Một số ý kiến khác cho rằng việc tổ chức lấy ý kiến trong quá trình xây dựng luật có lúc còn hình thức.
Thời gian ngắn, đối tượng được lấy ý kiến chưa đầy đủ, đặc biệt là đối tượng chịu sự tác động của dự án.
Các cơ quan liên quan tham gia ý kiến vào dự án luật còn mang tính hình thức lấy lệ.
Các đại biểu cho rằng thời gian tới khối lượng công việc phải thực hiện rất nhiều.
Đòi hỏi các cơ quan liên quan phải đề cao trách nhiệm, hoàn thành đúng, đầy đủ, kịp thời nhiệm vụ xây dựng pháp luật được giao.
Đề nghị Chính phủ cần dành thời gian nhiều hơn nữa cho việc thảo luận tập thể về mỗi dự án luật.
Thảo luận kỹ nội dung mà bộ ngành chuyên môn có ý kiến.
Mặc dù đó là ý kiến thiểu số, kiên quyết chưa xem xét việc trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội những dự án không đủ hồ sơ hoặc chậm tiến độ.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Tim Hà Nội và Viện Nghiên cứu Menzi đã thảo luận chiến lược hợp tác.
Nhằm xây dựng, cải tiến cơ sở vật chất để Bệnh viện Tim Hà Nội trở thành một trong những trung tâm tim mạch hàng đầu Việt Nam.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bệnh tim mạch đang là nguyên nhân tử vong hàng đầu ở người trên toàn thế giới.
Và chiếm nhiều nhất ở các nước đang phát triển.
Mỗi năm người chết do bệnh tim và đột quỵ nhiều hơn cả ung thư, lao, sốt rét và HIV cộng lại.
Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng 200.000 ca tử vong do các vấn đề liên quan đến bệnh lý tim mạch.
Chiếm 1/4 tổng số ca tử vong trên cả nước.
Các chuyên gia đến từ nước Úc cho rằng Việt Nam cần đầu tư hơn nữa để có thêm nhiều trung tâm tim mạch mới.
Đáp ứng đủ nhu cầu chăm sóc tốt sức khỏe nhân dân.
Trong khuôn khổ chương trình, hai bên cùng nhau trao đổi các nghiên cứu và kinh nghiệm lâm sàng trong điều trị các bệnh lý tim mạch.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội sẽ được các chuyên gia đến từ Viện Nghiên cứu Menzi tư vấn.
Cập nhật những kiến thức nội ngoại khoa tim mạch mới nhất.
Chiều nay, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã tổ chức diễn đàn khoa học với chủ đề.
Cơ hội và thách thức đối với nền kinh tế Việt Nam khi tham gia hiệp định thương mại thế hệ mới.
Việt Nam là nước tham gia nhiều hiệp định thương mại tự do thuộc loại hàng đầu thế giới.
Và là nền kinh tế có độ mở rất lớn.
Cụ thể, cùng với việc gia nhập WTO, không tính TPP, Việt Nam đã tham gia vào 11 hiệp định thương mại tự do song phương.
Và khu vực đang có hiệu lực hoặc đã kết thúc đàm phán.
Ngoài ra, Việt Nam đang đàm phán hiệp định thương mại tự do với Hiệp hội Thương mại Tự do châu Âu.
Và Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN cộng 6, đồng thời đang khởi động đàm phán FTA với Israel, Hồng Kông.
Theo các chuyên gia kinh tế, cơ hội và thách thức đối với quá trình tham gia.
Các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới trong giai đoạn tới là mối quan hệ qua lại và có thể chuyển hóa lẫn nhau.
Vì vậy, cơ hội có thể chuyển thành thách thức nếu chúng ta không tận dụng kịp thời.
Và thách thức có thể biến thành cơ hội nếu chủ động thành công.
Cá cha và các sản phẩm thủy sản luôn mang lại giá trị xuất khẩu cao nhất cho ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, do quá chú trọng xuất khẩu nên thị trường nội địa vẫn chưa được khai thác.
Để đẩy mạnh tiêu thụ cá tra và sản phẩm thủy sản tại thị trường trong nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Để thúc đẩy tiêu thụ cá tra tại thị trường nội địa.
Hiện nay tổng diện tích nuôi cá tra của Việt Nam vào khoảng 5.000 ha với sản lượng đạt 1,1 triệu tấn.
Trong đó trên 80% diện tích do các doanh nghiệp, hợp tác xã đầu tư sản xuất với quy trình khép kín hiện đại.
Đảm bảo an toàn vệ sinh và truy xuất nguồn gốc, được các tổ chức quốc tế chứng nhận đạt chuẩn.
Hiện sản phẩm cá tra được xuất khẩu đi 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên, mặc dù có nhiều thành tích trong xuất khẩu, nhưng tại thị trường trong nước, sản phẩm cá tra đang bị lãng quên.
Với trên 92 triệu dân, thị trường trong nước được đánh giá là rất tiềm năng cho việc tiêu thụ các sản phẩm cá tra.
Đặc biệt là tại thị trường miền Bắc, nơi mặt hàng cá cha hầu như còn vắng bóng.
Sản phẩm cá tra đối với người miền Bắc này thì hầu như là mọi người vẫn chưa được biết nhiều đến.
Cái lý do thứ nhất là gì? Là thứ nhất cái sản phẩm này ở ngoài chợ cũng không nhiều lắm.
Và nhất là cái ấn tượng của người miền Bắc là phải nhìn con sống thì họ mới có cái ấn tượng mạnh mẽ.
Cái thứ hai nữa là gì? Là hiện nay đã có một số sản phẩm của con cá này, cá tra này bán ở các siêu thị.
Thế nhưng mà là hoàn toàn dưới dạng phi lê đông lạnh.
Cho nên là cái người dân miền Bắc này vẫn chưa quen với có cái thói quen là ăn cái cá đông lạnh.
Để khuyến khích người tiêu dùng trong nước.
Đặc biệt là các tỉnh phía Bắc sử dụng sản phẩm cá cha.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó, hội chợ cá tra và sản phẩm thủy sản Việt Nam tại Hà Nội sẽ được tổ chức từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 10 tới đây.
Được xem là một giải pháp cụ thể để người tiêu dùng tiếp cận với sản phẩm này.
Thông qua cái hội chợ này giới thiệu đến khách hàng.
Những khách hàng đã có và khách hàng tiềm năng ở khu vực phía Bắc biết đến sản phẩm cá tra.
Đó là khi mà chúng ta hiểu rồi thì chúng ta biết nó, chúng ta sử dụng nó.
Thì tạo ra một cái lượng khách hàng rất là lớn.
Từ đó thì cái bước tiếp theo là chúng tôi sẽ tiếp tục cùng với lại doanh nghiệp, các hiệp hội.
Và các cái đơn vị tiêu thụ sản phẩm tạo một kênh liên kết.
Làm sao đó từ cơ sở sản xuất đến các nơi tiêu thụ.
Ví dụ như là khu công nghiệp, như trường học, như bệnh viện, các cái bếp ăn tập thể.
Để làm sao coi như là từ cái lượng người sử dụng nhiều như thế.
Và chúng ta tạo được một cái kết nối cung cầu.
Một cách bền vững từ cơ sở sản xuất đến coi như là.
Cái người tiêu dùng.
Tại cuộc họp báo do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 8 tháng 9.
Lãnh đạo Tổng cục Thủy sản khẳng định.
Những sản phẩm cá tra bày bán tại hội chợ được ghi đầy đủ tem nhãn.
Dễ dàng truy xuất được nguồn gốc để tạo sự thuận lợi cho người tiêu dùng.
Trong khuôn khổ hội chợ còn có các hoạt động ẩm thực cá cha.
Với sự tham gia của các đầu bếp nổi tiếng nhằm giới thiệu các món ăn ngon.
Được chế biến từ cá tra của các doanh nghiệp.
Ngoài ra còn có hội thảo chuyên đề về sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cá tra.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Lai Châu giao thông khó khăn do hàng chục nghìn mét khối đất đá sạt lở trên quốc lộ 12.
Bảo đảm an toàn hạ du khi xả lũ các hồ Sơn La, Hòa Bình.
Thưa quý vị và các bạn.
Do mưa lớn kéo dài nên trong những ngày vừa qua, trên quốc lộ 12.
Đoạn từ huyện Phong Thổ đi Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu liên tục xảy ra các điểm sạt lở, sụt lún.
Gây ách tắc giao thông và nguy hiểm đối với người và phương tiện qua lại.
Đặc biệt là tại km 56 300 trong 2 ngày vừa qua liên tục xảy ra sạt lở.
Với hàng chục nghìn mét khối đất đá làm ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Trên tuyến đường Lai Châu đi Điện Biên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút ngày 7 tháng 9.
Với hàng chục nghìn khối đất đá sạt xuống làm quốc lộ 12 bị chia cắt và ách tắc trong nhiều giờ đồng hồ.
Sở Giao thông Vận tải đã phối hợp với các đơn vị chức năng, đơn vị thi công.
Huy động máy móc, phương tiện, dọn dẹp sớm thông tuyến để bảo đảm đi lại an toàn cho người dân và phương tiện.
Ước tính có trên 60.000 mét khối đất đá bị sạt sụt tại đây.
Sạt sụt đã làm vùi lấp.
Hẳn và hỏng nền đường quốc lộ 12, một số cột điện và cáp quang viễn thông bị hỏng nặng.
Làm mất điện tạm thời và gián đoạn thông tin liên lạc.
Ba xe máy của người dân xã Chăn Nưa đi đánh cá để phía dưới cũng bị đất đá vùi lấp và kéo xuống sông. Nó sạt hai bên cạnh ấy, thế là cả quả đồi nó ụp xuống luôn hết. Thuyền máy.
Con thuyền ở dưới nước kia cũng bay hết. Đây thuyền cả thuyền nhà nó cũng phải chạy, chạy xích không kịp mà. Lúc đấy mình ở gần không? Ở gần cách đấy có tầm 20 mét thôi. Sóng nó đánh lên cao tầm 4 mét.
Bên cạnh kia còn 4 con xe máy nữa mà, nó bị lấp hết, bay xuống sông hết rồi.
Bây giờ đang chở xi đi vào thủy điện này, đến đây thì sạt lở thì tắc đường để bây giờ đang đợi để thông tuyến.
Bây giờ đợi đây cũng vất vả mà lâu quá nên bây giờ cũng sốt ruột.
Mà đi đang đợi các để thông tuyến an toàn mới đi qua.
Rất may vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng làm ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Công ty Cổ phần Xây dựng và Quản lý Đường bộ 1.
Tỉnh Lai Châu huy động máy móc, bố trí lực lượng dọn dẹp, khắc phục sự cố sạt sụt.
Đến trưa nay, ngày 8 tháng 9 đã cơ bản thông tuyến trở lại.
Nhưng để xử lý gọn sạch, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân và phương tiện qua lại.
Thì phải mất khoảng 15 ngày.
Hiện nay tổng khối lượng sạt tại điểm này lên tới 60.000 mét khối.
Trước tình hình đó, thực hiện sự chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải Lai Châu.
Chúng tôi đã huy động tối đa máy móc thiết bị để cố gắng thông đường nhanh chóng để cho các phương tiện qua lại.
Trước tình hình sạt lở lớn như này, chúng tôi đã báo cáo về sở và xin phân luồng cho các phương tiện tham gia giao thông.
Trước hết là nếu mà xe từ Lai Châu, Phong Thổ đi Chăn Nưa, Mường Lay, Điện Biên.
Thì nó sẽ đi vòng theo hướng.
Tà Kênh Nậm Pậy lên tới Sìn Hồ và vòng xuống ngã ba Chăn Nưa.
Và ngược lại, xe đi Lai Châu, Lào Cai thì cũng sẽ đi từ ngã ba Chăn Nưa đi lên Sìn Hồ và vòng về thành phố.
Theo thống kê từ đầu năm đến thời điểm hiện tại, sạt sụt trên đoạn đường này đã làm thiệt hại ước tính trên 40 tỷ đồng.
Hiện tại mưa lũ ở Lai Châu đang còn diễn biến hết sức phức tạp.
Nên mọi người khi lưu thông trên quốc lộ 12 phải hết sức chú ý, tránh rủi ro do sạt lở đất đá gây ra.
Hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có văn bản số 385 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và các cơ quan thông tấn báo chí về việc bảo đảm an toàn hạ du khi xả lũ các hồ Sơn La và Hòa Bình.
Theo đó, để chủ động ứng phó, hạn chế thiệt hại do xả lũ.
Hồ chứa gây ra, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức có hoạt động tại khu vực trên sông, ven sông, cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông, phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang, các hoạt động sản xuất kinh doanh, khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ các hồ chứa thủy điện để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người, tài sản.
Cùng ngày, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện số 60, lệnh Giám đốc Trung tâm Thủy điện Sơn La, Hòa Bình mở một cửa xả đáy Sơn La vào 7 giờ ngày 9 tháng 9, mở thêm một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào 13 giờ ngày 9 tháng 9, liên tục phát tối đa các tổ máy. Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào hồi 0 giờ 30 phút hôm nay tại km 100.
Cộng 800 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn qua xã Quy Mông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến 16 người bị thương.
Tại thời điểm trên, xe khách giường nằm biển kiểm soát 25B 09184 do Lù Văn Hà điều khiển chạy theo hướng Hà Nội Lai Châu, va chạm với xe đầu kéo biển kiểm soát 17C 06340 và rơ móc 17R 00338 do Đặng Văn Khiêm.
Sinh năm 1991.

tại thời điểm trên xe khách dừng nằm biển kiểm soát mười bảy c sáu nghìn ba trăm bốn mươi và rơ móc mười bảy r ba trăm ba mươi tám do đặng văn khiêm sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tỉnh Yên Bái đã trực tiếp phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 1 Cục Cảnh sát Giao thông phụ trách cao tốc Nội Bài Lào Cai, công ty quản lý đường cao tốc Nội Bài Lào Cai phong tỏa hiện trường, hướng dẫn giao thông, điều tra vụ tai nạn, đồng thời đến thăm hỏi, trao tiền hỗ trợ cho các nạn nhân đang điều trị, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay ngày 8 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có quyết định khởi tố bị can.
Ông Đặng Thanh Bình, nguyên Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Để làm rõ hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Bình được xác định liên quan đến vụ án kinh tế.
Làm thất thoát 9.000 tỷ đồng của ông Phạm Công Danh và đồng phạm.
Bị can Đặng Thanh Bình hiện vẫn được tại ngoại.
Và bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ông Đặng Thanh Bình đã có 25 năm công tác trong ngành tài chính ngân hàng.
Năm 2002, ông Đặng Thanh Bình được bổ nhiệm vào vị trí vụ trưởng.
Vụ tổ chức cán bộ Ngân hàng Nhà nước.
Và sau 3 năm, ông được bổ nhiệm là Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Chuyên trách về nợ xấu và tái cơ cấu các tổ chức tín dụng.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thì tới đây tất cả các công trình xây dựng cao ốc chung cư.
Trên địa bàn thành phố sẽ được xem xét đánh giá tác động về hạ tầng giao thông.
Trước khi được cấp phép xây dựng.
Theo đó, việc xem xét cấp giấy xây dựng các dự án trung cư, cao ốc.
Ngoài việc bắt buộc đáp ứng về quy hoạch, chỉ tiêu kiến trúc.
Như mật độ xây dựng, hệ số sử dụng đất, tầng cao, đánh giá tác động môi trường.
Sắp tới sẽ được xem xét đánh giá tác động về giao thông.
Các dự án phải đáp ứng được tất cả các tiêu chí này.
Mới được chấp thuận chủ trương đầu tư, giao đất và cấp phép xây dựng.
Việc đánh giá tác động giao thông được giao Sở Giao thông Vận tải thực hiện.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay tình trạng xây cao ốc, chung cư.
Tại các tuyến đường trung tâm thành phố chưa được đầu tư mở rộng hạ tầng giao thông.
Theo quy hoạch dẫn đến áp lực giao thông tăng, gây kẹt xe.
Nhiều dự án được cấp phép không xem xét, đánh giá tác động về giao thông.
Gây quá tải hạ tầng tại nhiều khu vực.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cùng đề xuất siết chặt.
Và dừng cấp phép, không mở rộng thí điểm xe hợp đồng điện tử kiểu Uber và Grab.
Trong năm 2017. Lý do được hai sở đưa ra là loại hình này.
Gây ủn tắc giao thông và phá vỡ quy hoạch giao thông.
Cho dù các phương tiện này đáp ứng được các phần lớn nhu cầu di chuyển của người dân.
Mà các phương tiện công cộng khác chưa đáp ứng được.
Với sự xuất hiện của các công nghệ như Uber, Grab và việc ký hợp đồng nhanh.
Bằng hợp đồng điện tử đã làm thay đổi môi trường hoạt động của lĩnh vực kinh doanh vận tải nội đô.
Tuy vậy, với việc phát triển quá nhanh của các loại hình phương tiện hợp đồng điện tử.
Các phương tiện này đang được cho là một trong những nguyên nhân gây tắc nghẽn giao thông.
Cho dù loại hình phương tiện hợp đồng điện tử đáp ứng khá tốt nhu cầu di chuyển của người dân.
Các phương tiện hợp đồng điện tử này được đánh giá là có khả năng lấp đầy cao gấp nhiều lần.
So với taxi truyền thống và phương tiện cá nhân.
Đồng thời, việc sử dụng các phương tiện hợp đồng điện tử tiện lợi hơn rất nhiều so với khi gọi taxi truyền thống.
Để quản lý và quy hoạch giao thông đô thị một cách tốt nhất.
Trong đó có việc quản lý xe hợp đồng điện tử như Uber và Grab.
Cần phải có một tầm nhìn dài hạn chứ không có nghĩa là không quản được.
Thì cấm hoạt động của các loại hình xe này.
Trong phần tin quốc tế, động đất 8,1 độ Richter tại Mexico, ít nhất 5 người thiệt mạng.
Thượng viện Mỹ thông qua dự luật cứu trợ thiên tai, nâng trần nợ công.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc sáng nay đã công bố kế hoạch mang tên Chính sách phương Bắc mới.
Theo đó, thúc đẩy hợp tác kinh tế ba bên.
Với Triều Tiên và Nga nhằm giải quyết vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Đây là một phần trong chính sách phương Bắc mới được Tổng thống Moon Jae-in công bố.
Nhằm tăng cường hợp tác kinh tế với nhiều nước láng giềng phía Bắc, trong đó có Triều Tiên.
Tuyên bố của Bộ Thống nhất Hàn Quốc nêu rõ sáng kiến thúc đẩy hợp tác kinh tế ba bên với Nga.
Đóng vai trò cầu nối giúp Tổng thống Moon Jae-in thực hiện mục tiêu xây dựng một vành đai thương mại mới với Triều Tiên.
Tuy nhiên, Bộ Thống nhất Hàn Quốc bác tin chính phủ sẽ tăng quy mô hợp tác kinh tế liên triều.
Thông qua việc tăng ngân sách thêm 2 tỷ đô la Mỹ nhằm hỗ trợ cho dự án xây dựng một khu tổ hợp công nghiệp.
Tại khu vực biên giới giữa Triều Tiên và Nga.
Ngoài ra, tuyên bố cũng cho biết kế hoạch được đưa ra sau khi chính phủ Hàn Quốc đã cân nhắc tới nhiều yếu tố khác.
Có liên quan như các lệnh trừng phạt nhằm vào Triều Tiên, dư luận quốc tế cũng như quan hệ liên triều.
Động đất mạnh 8,1 độ Richter vừa xảy ra gần khu vực ngoài khơi phía nam Mexico.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có ít nhất 5 người thiệt mạng và làm hư hại một số tòa nhà.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ đã ra cảnh báo sóng thần với khu vực Trung và Nam Mỹ.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết trận động đất xảy ra ngoài khơi phía nam Mexico vào khoảng 5 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Kéo theo hàng loạt dư chấn có cường độ từ 4,3 đến 5,7 độ.
Trận động đất có tâm chấn nằm ở độ sâu 33 km, mạnh hơn so với trận động đất xảy ra vào năm 1985.
Nhiều tòa nhà ở khu vực phía nam Mexico đã bị hư hỏng nặng.
Các cửa sổ tại sân bay ở Mexico vỡ vụn vì bị rung lắc mạnh.
Nhiều khu vực của thành phố bị mất điện.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương xác nhận đã xảy ra sóng thần sau trận động đất với cột sóng cao 0,7 mét.
Theo dự báo đưa ra trước đó, sóng thần có thể cao hơn 3 mét so với mức thủy triều ở khu vực bờ biển Mexico.
Chuyển sang khu vực khác.
Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha ngày hôm qua đình chỉ luật trưng cầu ý dân.
Được cơ quan lập pháp vùng Catalonia thông qua trước đó một ngày.
Qua đó ngăn chặn vùng này tiến hành trưng cầu ý dân về việc tách khỏi Tây Ban Nha vào ngày 1 tháng 10 tới.
Quyết định trên được đưa ra theo yêu cầu của Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy.
Theo Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha, việc tổ chức trưng cầu ý dân ở Catalonia là hành động vi hiến.
Tòa khẳng định một cuộc trưng cầu ý dân chỉ có thể được tiến hành khi có sự phê chuẩn của chính quyền trung ương.
Tòa án Hiến pháp cũng đã cảnh cáo 947 hội đồng địa phương ở Catalonia.
Và 62 quan chức chính quyền Catalonia không được tham gia tổ chức cuộc trưng cầu này.
Trước đó, chính phủ Tây Ban Nha đã nêu rõ bất cứ cuộc trưng cầu ý dân nào về việc ly khai khỏi Tây Ban Nha đều bất hợp pháp.
Bởi hiến pháp quy định đất nước này không thể bị chia cắt.
Cuộc trưng cầu vốn dự kiến diễn ra một cách vội vàng và bất hợp pháp này sẽ không được tổ chức.
Đây không phải là một cuộc trưng cầu tự động được quyết định.
Bởi nó tước đi quyền được quyết định tương lai của người dân cả nước.
Cả chính phủ và tòa án sẽ không chấp thuận điều này bất chấp hoàn cảnh nào.
Hiện văn phòng công tố Tây Ban Nha thông báo sẽ nộp đơn buộc tội các thành viên hàng đầu trong cơ quan lập pháp vùng Catalan.
Vì đã cho phép tiến hành cuộc bỏ phiếu về luật trưng cầu ý dân.
Tại Mỹ, rạng sáng nay, Thượng viện nước này đã thông qua dự luật về khoản cứu trợ 15,25 tỷ đô la Mỹ.
Dành cho các khu vực bị ảnh hưởng bởi cơn bão Harvey và các thiên tai khác.
Kèm với đó là các biện pháp bổ sung ngân sách cho chính phủ liên bang và tăng giới hạn cho vay tới ngày 8 tháng 12.
Với 80 phiếu thuận và 17 phiếu chống, dự luật được Thượng viện thông qua chỉ một ngày.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump và giới lãnh đạo Quốc hội công bố chương trình gây tranh cãi.
Kèm theo nội dung cứu trợ thiên tai với nâng trần nợ công và ngân sách cho chính phủ liên bang.
Dự luật sẽ giúp đẩy lùi nguy cơ chính phủ vỡ nợ hay phải đóng cửa.
Đồng thời giúp chúng ta nhanh chóng cung cấp các nguồn lực.
Cho cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang và các cơ quan khác để cứu trợ và khắc phục.
Hậu quả của cơn bão Harvey và Irma. Theo dự luật, 7,4 tỷ đô la Mỹ sẽ được cấp.
Cho quỹ hỗ trợ thiên tai của cơ quan quản lý tình huống khẩn cấp liên bang vốn đang sắp cạn kiệt.
Sau đợt tàn phá của bão Harvey. Một khoản 7,4 tỷ đô la Mỹ khác sẽ được sử dụng để hỗ trợ phát.
Triển cộng đồng thông qua Bộ Nhà ở và Phát triển Đô thị, trong khi 450 triệu đô la Mỹ sẽ được.
Chuyển tới quỹ cho vay cứu trợ thiên tai của cơ quan doanh nghiệp nhỏ. Dự luật trên sẽ tiếp tục được.
Chuyển tới Hạ viện để bỏ phiếu vào cuối tuần này. Liên quan đến vấn đề Brexit, trưởng đoàn đàm phán.
Của Liên minh châu Âu EU, ông Michel Barnier tuyên bố sẵn sàng đẩy nhanh tiến trình đàm phán về việc.
Anh rời khỏi EU, song vẫn bày tỏ quan ngại về những đề xuất của London, đặc biệt liên quan đến vấn đề.
Biên giới với Ireland. Phát biểu trong một cuộc họp báo, ông Barnier bày tỏ quan ngại về tiến độ.
Chậm chạp của tiến trình đàm phán Brexit.
Trong khi thời gian không còn nhiều. Ông khẳng định sẵn sàng tăng tốc và đẩy nhanh tiến trình đàm phán.
Khi cuộc chia tay chính thức giữa Anh và EU đã được ấn định vào nửa đêm ngày 29 tháng 3 năm 2019.
Ngoài ra, ông Barnier thông báo chi tiết quan điểm của châu Âu về 5 chủ đề đàm phán.
Đặc biệt là vấn đề tương lai đường biên giới giữa Cộng hòa Ireland và vùng lãnh thổ Bắc Ireland.
Thuộc Anh thời hậu Brexit. Vấn đề biên giới với Cộng hòa Ireland hiện là rào cản duy nhất về mặt.
Đất đai đối với Anh trong đàm phán. Đây cũng là khu vực hết sức nhạy cảm.
Từng xảy ra xung đột khiến 3.600 người thiệt mạng.
Quốc tế cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.